Công an tỉnh Yên Bái thông tin quá trình điều tra mở rộng vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại huyện Văn Chấn.
Vào ngày 16 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Yên Bái đã ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với bị can Nông Ích Chấn.
Nguyên Phó Chủ tịch UBND huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến vụ án, Công an tỉnh Yên Bái cũng ra quyết định khởi tố bị can đối với Trần Quốc Dương, công chức địa chính xã Phù Nham, thị xã Nghĩa Lộ, tỉnh Yên Bái.
Trần Đăng Khôi, Chủ tịch Hội Nông dân huyện Văn Chấn và Trần Đăng Khánh, Giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Văn Chấn.
Quá trình điều tra xác định, trong quá trình khảo sát, mua bán, chuyển nhượng quyền sử dụng đất để công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư thương mại Thiên Hà.
Thực hiện dự án trang trại nuôi lợn công nghệ cao kết hợp trồng rừng sản xuất tại thôn Suối Quẻ, xã Phù Nham, huyện Văn Chấn.
Nay thuộc thị xã Nghĩa Lộ, từ năm 2019 đến năm 2020, ba bị can đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao làm trái công vụ với mục đích vụ lợi.